Cho đến thời điểm hiện tại, trên địa bàn tỉnh Bình Định trời tạnh mưa, nước lũ bắt đầu rút chậm.
Nhưng hàng nghìn nhà dân vẫn còn ngập sâu, như là vùng ven đê đông của hai huyện Phù Cát và Tuy Phước.
Tình hình ngập lụt không còn nguy hiểm cho người dân, tuy nhiên hệ thống giao thông bị chia cắt.
Khiến đời sống sinh hoạt của người dân gặp nhiều khó khăn, nhất là thiếu thốn lương thực và nước uống.
Trước tình hình trên, lực lượng công an các địa phương đã kịp thời vận chuyển lương thực.
Nhu yếu phẩm và nước uống đến hỗ trợ bà con ở vùng ngập lụt nặng.
Hiện tại bên cạnh nguồn lực thực phẩm do cảnh cán bộ chiến sĩ công an các địa phương ủng hộ.
Nhiều tổ chức cá nhân và các nhà hảo tâm cũng đã quyên góp hàng nghìn thùng mì tôm, nước uống.
Để hỗ trợ cho người dân vùng bị cô lập.
Cán bộ chiến sĩ công an tiếp tục sử dụng cano vận chuyển số hàng hóa trên đến với người dân.
Không để hộ dân nào phải thiếu đói trong những ngày bị ngập lụt.